Năm 2019 đánh dấu một năm thành công của thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về nhiều lĩnh vực, với 29 trên 30 chỉ tiêu hoàn thành và vượt mức kế hoạch đề ra.
Trong đó ngành du lịch có đóng góp quan trọng với 4,95 triệu lượt khách.
Tính đến cuối năm 2019, thành phố Sầm Sơn có tổng trị giá sản xuất 11.500 tỷ đồng, tăng 21,8% so với cùng kỳ.
Thành phố thu hút được khoảng 4,95 triệu lượt khách du lịch, doanh thu đạt 4.580 tỷ đồng.
Nhiều dự án lớn được gấp rút triển khai như dự án đường ven biển, dự án hạ tầng kỹ thuật khu du lịch sinh thái Đông Sơn, dự án quảng trường biển và trục cảnh quan Sầm Sơn với tổng vốn 1.473 tỷ cũng đã lựa chọn được nhà đầu tư.
Sang năm 2020, Sầm Sơn phấn đấu duy trì tốc độ tăng trưởng, giá trị sản xuất trên 18%, kim ngạch xuất khẩu 50 triệu đô la.
Tổng vốn đầu tư phát triển trên 5.000 tỷ đồng, sản lượng khai thác và nuôi trồng thủy sản đạt 29.600 tấn, khách du lịch đạt trên 5,5 triệu lượt.